Tối 14 tháng 3, ông Nguyễn Sĩ Nam, Chi cục trưởng Chi cục Hải quan cửa khẩu Thanh Thủy, Cục Hải quan Nghệ An cho biết.
Cơ quan này đã ra quyết định tạm đình chỉ công tác 15 ngày đối với ông Phạm Hải Bình, sinh năm 1984.
Ông Phạm Hải Bình là người đã đập vỡ kính ô tô sau va chạm giao thông ở thành phố Vinh vào sáng ngày 13 tháng 3.
Việc tạm đình chỉ công tác anh Bình để phục vụ cơ quan điều tra, công an đang điều tra, làm rõ vụ việc dùng mũ bảo hiểm đập vỡ cửa kính xe ô tô sau va chạm giao thông.
Quyết định tạm đình chỉ có hiệu lực từ ngày 14 tháng 3.
Qua video do camera hành trình xe ô tô phía sau ghi lại được đăng lên mạng xã hội, thì hành vi của anh Bình chưa chuẩn mực.
Va chạm giao thông là điều không ai mong muốn và có thể xảy ra với bất cứ ai. Cần phải bình tĩnh, lịch sự để xử lý vụ việc.
Hiện Tri cục Hải quan cửa khẩu Thanh Thủy cũng đang chờ kết luận chính thức từ phía cơ quan điều tra.
Sau khi có kết quả, đơn vị sẽ căn cứ kết luận từ đó đưa ra hoặc đề xuất cấp trên có hình thức xử lý nghiêm theo quy định.
Ông Bình về công tác tại tri cục hơn 3 năm nay.
Hôm xảy ra vụ việc, ông Bình được về thành phố Vinh để ôn tập và thi đánh giá năng lực.
Bởi ở trên cửa khẩu Thanh Thủy, sóng điện thoại và mạng Internet rất yếu và thất thường.
Được biết, trong các ngày từ 11 đến 15 tháng 3.
Ông Phạm Hải Bình được triệu tập đi thi đánh giá năng lực tại thành phố Vinh.
Khoảng 7 giờ sáng ngày 13 tháng 3, anh Phạm Hải Bình, sinh năm 1984.
Công chức Chi cục Hải quan cửa khẩu Thanh Thủy, đóng ở huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Điều khiển xe máy biển kiểm soát 37N9 68XX vào vòng xuyến Lenin, thành phố Vinh, Nghệ An.
Quá trình di chuyển đã va chạm với xe ô tô con biển kiểm soát 37A 243XX do một nữ quân nhân điều khiển.
Vụ va chạm giao thông nhẹ, không ai bị thương, xe máy cũng chỉ bị đổ, hư hỏng nhẹ.
Thế nhưng điều đáng nói, sau khi ngã xe, anh Bình đã hùng hổ cởi mũ bảo hiểm đập vỡ kính lái của ô tô.
Rồi tiếp tục ném mũ bảo hiểm vào người lái xe ô tô.
Vị trí xảy ra va chạm tại vòng xuyến ngã năm, đường Trường Thi đến Lê Hồng Phong, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Ngay sau đó, người đàn ông đi xe máy đã dùng mũ bảo hiểm đập vỡ kính ô tô.
Người này còn hùng hổ ném mũ bảo hiểm vào trong xe.
Sau khi vụ việc xảy ra, Công an tp Vinh đã vào cuộc điều tra làm rõ.
Mới đây, gia đình của nữ tài xế lái ô tô 37A 2433X bị đập vỡ kính đã lên tiếng, kể về toàn bộ sự việc.
Theo đó, nữ tài xế có tên là Trần Thị TH, sinh năm 1989, đang công tác ở một đơn vị bộ đội đóng trên địa bàn.
Anh Đặng DH, chồng của nữ quân nhân cho biết, sự việc bất ngờ xảy ra những ngày qua khiến gia đình rất mệt mỏi.
trong ngày mười ba tháng ba
Ba, gia đình ông Phạm Hải Bình đã tới xin lỗi.
Gia đình anh Hát không muốn làm lớn chuyện, hiện phương tiện đang bị công an tạm giữ và chưa rõ hướng xử lý ra sao.
Anh Hát kể thêm, vào buổi sáng xảy ra sự việc, chị Hát, vợ anh có điều khiển ô tô đi làm.
Khi đến nút giao vòng xuyến Lenin, thành phố Nghệ An thì xảy ra sự việc.
Anh Hát thấy may mắn khi biết vợ vẫn an toàn, không bị kính hay mũ bảo hiểm văng trúng.
Anh DH nói với báo chí, sự việc đã khiến vợ tôi hoảng loạn.
Qua sự việc, chồng nữ quân nhân gửi lời cảm ơn đến các chiến sĩ cảnh sát giao thông đã kịp có mặt.
Để ngăn chặn người lái xe máy không để gây ra thêm các hành động côn đồ, ảnh hưởng đến vợ anh.
Cách đây chưa lâu, vào tháng 2 năm 2024, người dùng mạng xã hội Facebook cũng chia sẻ đoạn clip ghi lại cảnh nam tài xế.
Điều khiển xe ô tô Mazda dừng xe giữa đường Hoàng Quốc Việt, đoạn gần cầu vượt đi bộ.
Thuộc địa bàn quận Bắc Tử Liêm, Hà Nội, rồi cầm dao dài chém vào xe buýt.
Hình ảnh ghi lại hành động của tài xế điều khiển ô tô Mazda đã lan truyền trên mạng xã hội.
Thu hút sự quan tâm của dư luận.
Trong đó, nhiều ý kiến bày tỏ bức xúc trước hành vi manh động của nam tài xế.
Vào cuộc điều tra, Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội nhanh chóng xác định tài xế điều khiển ô tô Mazda.
Và có hành vi chém xe buýt là Nguyễn Lê Tuấn Đức.
Tại cơ quan công an, Đức bày tỏ sự ân hận của mình vì hành động đã gây ra.
Nam tài xế này khai, do trong khi di chuyển trên đường đã xảy ra va chạm.
Với xe buýt khiến con gái đang ngồi trong xe hoảng sợ.
Sau đó, Đức điều khiển ô tô của mình phóng qua, rồi dừng lại trước đầu xe buýt.
Tiếp đến, Đức cầm hai con dao đi tới đầu xe buýt, chửi bới, đe dọa.
Rồi chém vào kính chắn gió phía trước và lốp phía trước bên trái của xe buýt làm hư hỏng tài sản.
Cơ quan chức năng xác định tài sản bị hủy hoại trị giá 18 triệu đồng.
Căn cứ kết quả điều tra, cơ quan điều tra đã khởi tố, bắt tạm giam Đức về tội hủy hoại tài sản.
Từ hai vụ việc trên, nhiều độc giả đã thắc mắc hành vi đập phá.
Hủy hoại tài sản người khác bị xử lý thế nào, trường hợp nào bị xử lý hình sự.
Trao đổi với phóng viên về các thắc mắc trên, luật sư Lê Văn Kiên.
Trưởng văn phòng luật sư Ánh Sáng Công lý cho biết.
Tùy vào mức độ, tình tiết vi phạm mà người có hành vi hủy hoại.
Hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản của người khác sẽ bị xử phạt hành chính hoặc xử lý hình sự.
Theo luật sư Kiên, trong trường hợp cơ quan chức năng xác định hành vi hủy hoại.
Hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản của người khác, chỉ dừng lại ở mức độ vi phạm hành chính.
Người vi phạm sẽ bị xử phạt hành chính số tiền từ 3 đến 5 triệu đồng theo quy định tại Điều 15.
Nghị định số 144/2021 NDCP quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực an ninh trật tự.
An toàn xã hội, phòng chống tệ nạn xã hội, phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ, phòng chống bạo lực gia đình.
Ngoài việc bị phạt tiền, người vi phạm có thể bị áp dụng hình phạt bổ sung là tịch thu tăng vật.
Phương tiện vi phạm hành chính và khắc phục hậu quả bằng việc buộc khôi phục lại tình trạng ban đầu đối với hành vi vi phạm.
Luật sư Kiên phân tích, như vậy, ngoài việc bị phạt tiền từ 3 đến 5 triệu.
Người vi phạm còn phải khôi phục tình trạng tài sản bị phá hủy trở lại tình trạng ban đầu.
Ví dụ tài xế đập hỏng kính ô tô, xe buýt thì phải có trách nhiệm sửa chữa.
Hoặc chịu chi phí sửa chữa lại tình trạng ban đầu cho ô tô, xe buýt.
Đồng quan điểm với luật sư Lê Văn Kiên, luật sư Trần Tuấn Anh, giám đốc công ty luật Minh Bạch cho biết.
Trong trường hợp tài sản bị hủy hoại có giá trị lớn, trên mức 2 triệu đồng.
Người có hành vi hủy hoại, cố ý đập phá, làm hư hỏng tài sản của người khác.
Có thể bị xử lý theo Điều 178 Bộ Luật Hình sự.
Theo luật sư Tuấn Anh, Điều 178 Bộ Luật Hình sự nêu rõ.
Người nào hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản của người khác.
Trị giá từ 2 triệu đồng đến dưới 50 triệu đồng hoặc dưới 2 triệu đồng.
Nhưng thuộc một trong các trường hợp như đã xử phạt vi phạm hành chính.
Về một trong các hành vi quy định tại điều này mà còn vi phạm.
Gây ảnh hưởng sâu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Tài sản là phương tiện kiếm sống chính của người bị hại và gia đình họ.
Thì bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 50 triệu đồng.
Phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm, theo khoản 1 điều 178.
Như vậy, theo Điều 178 Bộ Luật Hình sự.
Người nào hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản của người khác.
Giá từ 2 triệu đồng trở lên là đủ cấu thành tội phạm.
Kết quả trưng cầu giám định tài sản trong các vụ hủy hoại.
Hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản là một trong những căn cứ quan trọng.
Để cơ quan tố tụng đưa ra quyết định xử lý với người phạm tội.
Ví dụ, với mức thiệt hại từ 2 triệu đồng tới 50 triệu đồng.
Người phạm tội có thể bị phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Trường hợp gây thiệt hại cho tài sản trị giá từ 50 triệu đồng đến dưới 200 triệu đồng.
Người phạm tội sẽ đối mặt với mức án cao nhất là từ 2 đến 7 năm tù.
Nếu gây thiệt hại 200 triệu đồng đến dưới 500 triệu đồng.
Người phạm tội sẽ bị phạt tù từ 5 đến 10 năm.
Trong khi đó, nếu gây thiệt hại 500 triệu đồng trở lên.
Người phạm tội sẽ bị phạt tù từ 10 đến 20 năm, luật sư Tuấn Anh cho biết.
Các luật sư cũng khuyến cáo các tài xế khi xảy ra va chạm trên đường nên bình tĩnh.
Giải quyết sự việc văn minh, nếu không thỏa thuận được với nhau thì trình báo cơ quan chức năng phân giải.
Việc dùng ngôn từ xúc phạm, lăng mạ hoặc sử dụng vũ lực sẽ không giải quyết được thiệt hại.
Trong khi nguy cơ vướng vào vòng lao lý là rất lớn.
Luật sư Kiên khuyến cáo, thực tế đã xảy ra rất nhiều vụ án mạng vì va chạm giao thông nhỏ nhặt.
Thậm chí chỉ vì một câu chửi bới xúc phạm nhau trên đường.
Người thì chết, người thì vào tù. Người xưa có câu, một điều nhịn chín sự lành.
Vì thế các tài xế cần giữ cái đầu lạnh khi xảy ra va chạm giao thông để tránh những sai lầm đáng tiếc.